Trong lòng du khách. Trong phần tin tiếp theo.
Chỉ số PMI tháng 1 của Việt Nam đứng thứ hai trong khu vực.
Áp lực dư thừa sản lượng đối với ngành xi măng.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì trong tháng 1 và những ngày đầu của tháng 2 năm 2000.
Tình hình nuôi tôm có nhiều dấu hiệu khả quan.
Các địa phương đang tập trung chuẩn bị cho vụ nuôi tôm mới năm 2017.
Tại các tỉnh phía Bắc, đối với những đầm đã thu hoạch xong.
Người nuôi tập trung nạo vét, cải tạo, xử lý các diện tích ao đầm nuôi tôm.
Để chuẩn bị thả nuôi tôm vụ 1 năm 2000.
Trong khi đó, tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Các địa phương đã có lịch thả tôm từ cuối tháng 12 năm 2016.
Đầu vụ, các hộ nuôi chủ yếu tập trung nuôi tôm quảng canh, quảng canh cải tiến.
Và nuôi tôm lúa, diện tích nuôi công nghiệp ít.
Theo đó, ở tại các địa phương này.
Khuyến cáo người nuôi cần theo dõi sát diễn biến thời tiết.
Đề phòng các loại dịch bệnh có thể bùng phát.
Trong tháng 1 năm 2017.
Sản lượng tôm sú vùng đồng bằng sông Cửu Long ước đạt 13.700 tấn.
Tăng 2,5 so với cùng kỳ năm 2016.
Theo báo cáo của công ty nghiên cứu và dự báo kinh tế HIS Markit.
Chỉ số PMI tháng 1 năm 2017 của Việt Nam đạt 51,9 điểm.
Đứng thứ hai trong khu vực Đông Nam Á sau Philippines.
Đây là chỉ số khái quát về hoạt động.
Trong ngành sản xuất được hình thành.
Từ các chỉ số đo lường sự thay đổi về sản lượng.
Số lượng đơn đặt hàng mới.
Việc làm, thời gian giao hàng của nhà cung cấp.
Và lưu kho hàng hóa mua.
Đây cũng là tháng thứ 14 liên tiếp.
Chỉ số PMI của Việt Nam đạt mức trên 50 điểm.
Thể hiện sự mở rộng của lĩnh vực sản xuất.
Mặc dù vậy, mức điểm của tháng 1 đã giảm mạnh.
So với mức 52,4 đạt được trong tháng 12.
Và là mức thấp nhất trong 3 tháng gần đây.
Theo đó, sự sụt giảm này có nguyên nhân.
Chính là mức tăng yếu của sản lượng.
Và số lượng đơn đặt hàng mới.
Tuy nhiên, hầu hết các doanh nghiệp Việt.
Kỳ vọng sản lượng sẽ tiếp tục tăng trong 12 tháng tới.
Hiện Philippines là nước dẫn đầu.
Về chỉ số PMI trong khu vực.
Với 52,7 điểm.
Đứng các vị trí thứ ba và thứ tư.
Lần lượt là Myanmar và Thái Lan.
Năm 2016, Việt Nam đã xuất khẩu.
Trên 14 triệu tấn xi măng và clanke.
Trị giá là 561 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời tiêu thụ của mặt hàng xi măng.
Tại thị trường trong nước tăng 3.
5% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, ngành xi măng vẫn đang đứng trước.
Rất nhiều thách thức.
So với năm 2015, xuất khẩu xi măng.
Và clinker trong năm hai nghìn.
Mười sáu giảm 7,1 về lượng.
Và 16% về trị giá.
Theo đó, hai thị trường nhập khẩu.
Xi măng và clinker lớn nhất của Việt Nam.
Là Philippines và Bangladesh.
Theo Bộ Xây dựng, năm 2016.
Tổng sản lượng tiêu thụ xi măng.
Của toàn ngành ước đạt trên
mười năm triệu tấn
Tăng 3,5% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, thị trường xi măng cung.
Vẫn đang vượt cầu khoảng 20.
Theo Hiệp hội xi măng Việt Nam.
Yếu tố thách thức của ngành xi măng Việt Nam.
Từ năm 2017 trở đi.
Là sự dư thừa lớn hơn.
Do công suất tăng mạnh trong thời gian gần đây.
Thêm nữa, ở mảng xuất khẩu.
Xi măng trong nước đang chịu cạnh tranh lớn.
Với các nhà sản xuất xuất khẩu lớn.
Như Thái Lan, Trung Quốc.
Nhiều năm qua, thương hiệu tỏi Ninh Thuận.
Luôn được người tiêu dùng biết đến.
Tuy nhiên gần đây tiểu thương tại các chợ.
Trong tỉnh bày bán nhiều loại tỏi.
Mà hình thức bên ngoài thì gần giống như tỏi Ninh Thuận.
Với phương châm không để người tiêu dùng.
Mua nhầm sản phẩm.
Các cấp các ngành ở Ninh Thuận đang đẩy mạnh.
Việc bảo vệ người tiêu dùng.
Và bảo vệ thương hiệu cho tỏi địa phương.
Nhiều năm kinh doanh các mặt hàng nông sản.
Tại chợ Phan Rang, tỉnh Ninh Thuận.
Chị Trần Thị Hòa cho biết.
Trên thị trường hiện nay có nhiều loại tỏi.
Với giá thành khác nhau như tỏi Ninh Thuận.

Tỏi Hà Nội 70 đồng một kg.
Tỏi Trung Quốc 50.000 đồng một kg.
Giá tỏi Ninh Thuận cao hơn.
Các loại tỏi nhập về từ nhiều nơi khác.
Nhưng người tiêu dùng vẫn ưa chuộng.
Vì tỏi địa phương có vị thơm.
Nồng hơn các loại tỏi khác rất nhiều.
Cái người bán, cái chủ bán.
Tức là bản thân mình.
Mình bán lúc nào mình cứ nói thật.
Mặt hàng nào mình nói chỉ mặt hàng đó.
Cho khách ta mua tôi yên tâm.
Mình bán phải lúc nào phải cái là uy tín á.
Nên chi mình bán đàng hoàng.
Không thể lấy cái loại kia nhầm lẫn loại.
Được để cho người tiêu dùng họ mới biết là.
Người đó bán thật để ta tới người ta mua.
Theo các tiểu thương ở chợ Phan Rang.
Người tiêu dùng khó có thể phân biệt được.
Tỏi địa phương với tỏi các nơi khác.
Vì về cơ bản, tép tỏi và củ tỏi.
Rất giống nhau, chỉ khác nhau ở chỗ.
Tỏi Ninh Thuận củ nhỏ.
Còn tỏi Thái Lan và Trung Quốc thì củ lớn hơn.
Màu sắc sáng hơn.
Theo kinh nghiệm của người trồng tỏi.
Thời tiết càng mưa thì tỏi Ninh Thuận càng thơm ngon.
Đầu năm nay, Ninh Thuận bị hạn hán.
Nên sản lượng thu hoạch tỏi không cao.
Do đó tiểu thương đã nhập tỏi ở nơi khác về bán.
Nên dễ dẫn đến tình trạng.
Người mua nhầm chứ người bán không nhầm.
Mưa bão lụt chừng nào tỏi nó tốt chừng đó.
Hễ mưa càng lớn tỏi càng tốt.
Mà mất nước là tỏi nó bị nhỏ.
Nó ra mồ côi nhiều thấy chưa? Đó.
Nhưng mà mưa càng lớn là tỏi tốt à, sao hết.
Khi mà hàng hóa nông sản đưa nhập vào chợ.
Thì ban quản lý chợ là có kiểm tra.
Sau khi là bà con đã học tập là quy chợ.
Và được ban quản lý chợ quán triệt.
Khi hàng nhập vào chợ là.
Quản lý chợ là qua cái kiểm tra là chất lượng.
Về an toàn về vấn đề thực phẩm.
Thứ nhất, cái thứ hai nữa là bà con là.
Kinh doanh mua bán là cũng phải chấp hành.
Các cái quy định của chợ đã đề ra.
Ngoài việc kiểm tra giám sát để phòng ngừa.
Ngăn chặn gian lận trong buôn bán.
Ban quản lý các chợ trên địa bàn Ninh Thuận còn.
Tổ chức tuyên truyền hướng dẫn cho người tiêu dùng.
Cách nhận biết sản phẩm tỏi Ninh Thuận.
Đồng thời vận động các tiểu thương trung thực.
Trong kinh doanh, để giữ uy tín.
Và góp phần giữ vững thương hiệu vốn có.
Của tỏi Ninh Thuận.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Hà Tĩnh là quê hương của câu nói.
Xe chưa qua, nhà không tiếc.
Người dân sẵn sàng dỡ nhà lát đường.
Cho đoàn xe chi viện cho chiến trường miền Nam.
Những câu chuyện như huyền thoại ấy.
Ngỡ đã xa xôi.
Nhưng ngày nay trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Cũng đã xuất hiện nhiều tấm gương hy sinh cao cả.
Vì sự nghiệp chung.
Trong đó có chuyện ông Nguyễn Đăng Khoa.
Ở xã Tiên Điền hiến đất làm đường.
Gia đình chị Ngân và 40 hộ dân.
Sống ở thôn Hồng Lam, xã Tiên Điền.
Không bao giờ nghĩ rằng.
Con đường cụt từ bao đời sẽ được nối dài.
Vì điểm cuối của nó dừng lại đúng giữa vườn nhà ông Khoa.
Một dẻo đất ven bờ dễ hiến.
Và có thể vận động.
Nhưng cả một mảnh vườn lớn.
Lại là chuyện khác.
Thế nhưng ông Khoa và gia đình đã tự nguyện hiến đất.
Mở đường cho bà con nơi đây.
Chúng tôi sống ở đây rất là lâu rồi.
Khi mà chúng tôi vào trong thôn.
Để mà sinh hoạt.
Trong thôn là chúng tôi đi.
Gần khoảng 2 cây số.
Gia đình ông Khoa đã mở cho cái con đường này.
Thì chúng tôi cũng rất là vui mừng phấn khởi.
Phần đất mà gia đình ông Khoa hiến.
Để làm đường rộng 4 m.
Dài hơn 60 mét.
Với tổng diện tích.
Trên 200 mét vuông.
Không phải ngay từ đầu.
Việc ông Khoa hiến đất.
Để làm đường cho dân đi.
Đã có sự đồng thuận của người thân trong gia đình.
Thậm chí có người còn phản đối kịch liệt.
Ông đã giải bày tâm tư.
Và phân tích cho vợ con hiểu thiệt hơn.
Họ hàng đồng thuận.
Để cùng ông chung sức đóng góp.
và phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Rằng là vì lên cơm thì có con ở nhà chứ không.
Đi làm thì động viên con thôi thì dù mình có.
Hết một tí nữa, đành là mở con đường đi giữa vườn là mình có cái vườn của sẹo mình.
Rồi đất đai cũng.
Không được đẹp như trước đấy nữa.
Thì mình cũng hy sinh đi.
Hy sinh cho mình.
Và tương lai cho đời sau.
Con cái mà nhất là trước mắt những cái hộ bốn.
Hộ dân ở Huế Bắc.
Thôn Hồng Lam có gần 200 hộ dân.
Hầu hết thuần nông.
Nên cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn.
Vì vậy mà trong nhiều năm.
Cả thôn không xây dựng được một đoạn đường bê tông nào.
Khi Tiên Điền đề ra mục tiêu phấn đấu.
Về đích nông thôn mới vào cuối năm hai nghìn mười.
Thì thôn Hồng Lam vẫn thuộc diện khó khăn của xã.
Trên cương vị là bí thư.
Ông Khoa và chi bộ Hồng Lam.
Đã thể hiện quyết tâm cao.
Đưa ra nhiều quyết định táo bạo và sáng tạo.
Trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Ngoài việc tự nguyện hiến đất để mở đường.
Ông Khoa còn trực tiếp kêu gọi.
Vận động người thân, bạn bè và con em xa quê.
Đóng góp hỗ trợ được gần 100 triệu đồng.
Nhờ vậy đã giúp nhân dân trong thôn.
Giảm được 1/3 số tiền đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi ghi nhận và đánh giá cao.
Cái trách nhiệm của đồng chí bí thư.
Đồng chí Nguyễn Đăng Khoa.
Là bí thư chi bộ Hồng Lam.
Và coi đây là một cái điểm sáng.
Và cũng từ đó chúng tôi nhân diện rộng.
Để cho cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Là noi theo.
Để là toàn tâm toàn ý.
Tập trung thực hiện tốt.
Các cái chỉ tiêu còn lại.
Để cố gắng xã về đích nông thôn mới năm nay.
Noi gương ông.
từ đầu năm hai nghìn mười sáu
Đến nay đã có hàng chục hộ gia đình.
Ở Tiên Điền tự nguyện hiến hàng trăm mét vuông đất.
Vườn cây để mở đường.
Xây dựng hạ tầng nông thôn mới.
Phá bỏ mọi nhỏ hẹp để vươn tới sự rộng lớn.
Của một tương lai chung tươi sáng.
Trong phần tin thế giới.
Những ứng viên sáng giá trong cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.
Người dân Trung Quốc chi hơn 67 tỷ đô la Mỹ.
Trong dịp Tết âm lịch.
Liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.
Đã sụt giảm nghiêm trọng sau khi có cáo buộc.
Ông đã tạo việc làm khống cho vợ con.
Và chính bê bối này của ông Fillon.
Lại trở thành lợi thế của những ứng viên tổng thống Pháp khác.
Điển hình trong số đó là bà Marine Le Pen.
Chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia Pháp.
Ứng viên cực hữu.
Với chính sách bài ngoại trong cương lĩnh tranh cử.
Bà được coi là Donald Trump của nước Pháp.
và là niềm hy vọng sẽ tạo ra những tình hình tốt hơn
Ra nhiều thay đổi nếu lên nắm quyền.
Một người nữa cũng đang nhận được ngày càng nhiều sự chú ý.
Là cựu Bộ trưởng Kinh tế Emmanuel Macron.
Ứng viên phe cánh tả.
Dù mới ở tuổi 39.
Ông Macron đã thể hiện sự cứng rắn.
Với quan điểm sẵn sàng đập bỏ sự trì trệ.
Của chính trường Pháp.
Và thực hiện cải cách mạnh bạo.
Ông được đánh giá là một chính trị gia nhiều tham vọng.
Hồi tháng 8 năm ngoái.
Ông Macron đã từ chức trong chính phủ.
Để chuẩn bị cho nỗ lực tranh cử tổng thống.
Cùng với bà Le Pen.
Tỷ lệ ủng hộ của dư luận đối với ông Macron.
Cũng đã vượt lên trên ông Fillon.
Bộ Tư pháp Mỹ vừa chính thức đệ đơn kháng cáo.
Đối với phán quyết của một tòa án liên bang.
Vốn nhằm chặn sắc lệnh cấm người tị nạn.
Và công dân từ 7 quốc gia nhập cảnh vào Mỹ.
Do Tổng thống Donald Trump vừa ban hành.
Hồi cuối tháng trước.
Sắc lệnh của Tổng thống Trump yêu cầu.
Ngừng cho người tị nạn vào Mỹ trong vòng 120 ngày.
Cấm người tị nạn từ Syri vào Mỹ vô thời hạn.
Và cấm công dân từ Iran, Iraq.
và Yemen nhập cảnh Mỹ trong vòng 90 ngày.
Ngày 3 tháng 2 vừa qua.
Thẩm phán James Robart.
Một thẩm phán liên bang tại thành phố Seattle.
Tuyên bố phán quyết có hiệu lực.
Từ ngày 3 tháng 2.
Theo đó, lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Có thể được dỡ bỏ ngay lập tức.
Phán quyết của thẩm phán Robart được coi là.
Một đòn giáng mạnh nhất từ trước đến nay.
Nhằm vào sắc lệnh siết chặt thị thực.
Đối với người nhập cư của Tổng thống Donald Trump.
Tuy nhiên, chính quyền Washington.
Có quyền kháng cáo phán quyết này.
Và tiếp tục thực thi chính sách cấm nhập cảnh.
Trung Quốc vừa cáo buộc Mỹ áp dụng chủ nghĩa bảo hộ.
Và vi phạm các quy tắc thương mại toàn cầu.
Động thái trên diễn ra sau khi Washington.
Áp các mức thuế cao.
Đối với các sản phẩm thép nhập khẩu từ Trung Quốc.
Tân Hoa Xã dẫn lời một quan chức thuộc Bộ Thương mại Trung Quốc.
Cáo buộc Mỹ đã vi phạm các quy tắc.
Của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Bằng việc phớt lờ nhiều bằng chứng.
Do các công ty Trung Quốc cung cấp.
Đồng thời đã đối xử với các công ty này.
Một cách không công bằng.
Chỉ vì họ là các doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời nhấn mạnh căn nguyên của những thách thức hiện nay.
Mà lĩnh vực thép đang phải đối mặt.
Là nền kinh tế thế giới ảm đạm và nhu cầu sụt giảm.
Điều này đòi hỏi phải có sự hợp tác toàn cầu.
Chứ không phải áp dụng chủ nghĩa bảo hộ.
Trước đó hôm 2 tháng 2.
Bộ Thương mại Mỹ đã áp các mức thuế.
Từ 63 đến 100.
Đối với những công ty xuất khẩu của Trung Quốc.
Mà Washington cáo buộc bán sản phẩm.
Với mức giá thấp hơn giá trị hợp lý.
Hoặc được trợ giá một cách không công bằng.
Trước những chỉ trích từ Washington.
Bắc Kinh đã tuyên bố sẽ cắt giảm.
một trăm linh đến một trăm năm mươi triệu tấn thép
Trong tổng số 1,2 tỷ tấn.
Dự kiến sản xuất cho tới năm hai nghìn.
Trong khi đó, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Vừa tiến hành một cuộc diễn tập phòng thủ trên không quy mô lớn.
Với việc triển khai nhiều hệ thống tên lửa tiên tiến của Iran.
Đây được coi là một hành động đáp trả của Iran.
Một ngày sau khi Mỹ áp đặt các biện pháp.
Trừng phạt liên quan tới các vụ thử tên lửa đạn đạo.
Mà Tehran thực hiện trong thời gian gần đây.
Thông báo của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cho biết.
Cuộc diễn tập nhằm thể hiện sự chuẩn bị sẵn sàng của Tehran.
Trước mọi mối đe dọa và các lệnh trừng phạt của Washington.
Các đơn vị tham gia cuộc diễn tập.
Đã triển khai các hệ thống tên lửa tầm ngắn.
Có phạm vi dưới 75 km.
Và radar do Iran tự sản xuất.
Huy động các trung tâm kiểm soát và chỉ huy.
Cùng các hệ thống chiến tranh mạng.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Iran đã lên án.
Các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ.
Đồng thời tuyên bố sẽ áp đặt các lệnh cấm pháp lý.
Với cá nhân và thực thể Mỹ.
Mà Tehran cho là ngầm hậu thuẫn các nhóm khủng bố khu vực.
Thủ tướng Romania Sorin Grindeanu.
Tuyên bố chính phủ nước này.
Sẽ hủy bỏ sắc lệnh miễn truy tố.
Và trả tự do cho một loạt chính trị gia.
Bị cáo buộc lợi dụng chức vụ.
Gây thất thoát tài sản nhà nước.
Sắc lệnh gây tranh cãi này.
Vốn đã châm ngòi cho các cuộc biểu tình phản đối.
Diễn ra trên khắp đất nước Romania.
Bất chấp sức ép gia tăng từ nhiều phía.
Thủ tướng Romania Sorin Grindeanu.
Tuyên bố kiên quyết triển khai các sắc lệnh.
Đã được chính phủ thông qua ngày 31 tháng 1.
Sắc lệnh này cho phép miễn truy tố hình sự.
Và không áp dụng án tù.
Đối với các vụ việc tham nhũng.
Có số tiền dưới 200.000 lei.
Tương đương với khoảng 48.000 đô la Mỹ.
Được cho là sẽ giúp hàng chục chính trị gia Romani.
Trong đó có lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội.
Cầm quyền tại Romania.
Ông Liviu Dragnea thoát tội.
Sau khi bị cáo buộc lợi dụng chức vụ.
Gây thất thoát tài sản nhà nước.
Theo giới quan sát, đây có thể được coi là động thái nhượng bộ.
Của người đứng đầu chính phủ Romani.
Trước đó, hàng trăm nghìn người biểu tình.
Đã đổ xuống đường phố trên khắp cả nước Romania.
Trong ngày thứ tư liên tiếp để biểu tình phản đối.
Ước tính trong dịp Tết âm lịch vừa qua.
Người tiêu dùng Trung Quốc đã tiêu khoảng

Tức là tương đương với hơn 67 tỷ đô la Mỹ.
Ở cả trong và ngoài nước.
Tăng tới tận 48,1%.
So với cùng kỳ năm trước.
Theo số liệu từ công ty China UnionPay.
Những người tiêu dùng sở hữu thẻ thanh toán.
Của hãng này đã thực hiện.
ba trăm bốn mươi ba triệu giao dịch trong thời gian
Từ ngày 27 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Tăng 11,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó các giao dịch thanh toán.
Cho các phương tiện giao thông công cộng.
Và tại các điểm du lịch chiếm đa số.
Lên tới hơn 52.
Theo tìm hiểu, lý do nằm ở việc.
Nhiều người Trung Quốc tận dụng kỳ nghỉ Tết.
Để đi du lịch.
Ngoài ra, số lượng các giao dịch thực hiện trên điện thoại thông minh.
Cũng tăng mạnh.
Trong số các giao dịch được thực hiện ngoài Trung Quốc.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương, châu Âu và Bắc Mỹ.
Chiếm tỷ lệ cao.
Bởi đây là những địa điểm du lịch ưa thích của người dân Trung Quốc.
Ngày 4 tháng 2 hàng năm là ngày được Hiệp hội.
Phòng chống ung thư quốc tế.
Và Tổ chức Y tế Thế giới đề xuất.
Là ngày ung thư thế giới.
Nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về căn bệnh ung thư, cách phòng chống, phát hiện.
Và điều trị bệnh này.
Đặc biệt, khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới năm nay.
Là cần có hiểu biết đúng về căn bệnh này.
Cũng như điều chỉnh lối sống.
Để ngăn chặn căn bệnh này.
Toàn cầu hiện có khoảng 23 triệu người.
Đang sống chung với căn bệnh ung thư.
Trong đó mỗi năm có hơn 14 triệu người mắc mới.
và 8,2 triệu người tử vong.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Nếu không được kiểm soát.
Thì trong vòng 20 năm tới.
Số ca mắc mới mỗi năm sẽ tăng lên đến 22 triệu người.
Và hơn 11,5 triệu người.
Có thể tử vong vì căn bệnh này.
WHO dự đoán gánh nặng ung thư.
Trên toàn cầu sẽ tăng 70.
Trong 2 thập kỷ tới.
Tỷ lệ người mắc ung thư.
Đang gia tăng với tốc độ nhanh chóng.
Vấn đề ở đây không phải là lỗi của ai.
Mà đây là hệ quả của cuộc sống hiện đại.
Chất lượng cuộc sống trở nên tốt hơn.
Nhưng đồng thời, nhiều căn bệnh nan y xuất hiện.
Đáng lưu ý là tỷ lệ người mắc bệnh ung thư.
Ở các nước đang phát triển.
Và nước nghèo có tỷ lệ mắc ung thư tăng dần lên.
Còn tỷ lệ này giảm đi ở các nước phát triển.
Trong đó châu Á là khu vực có tỷ lệ bệnh nhân mắc ung thư.
Và tử vong nhiều nhất.
Kế tiếp là châu Âu và châu Mỹ.
Sự gia tăng các ca bệnh ung thư trên toàn thế giới.
Và đặc biệt là ở các nước thu nhập thấp và trung bình.
Cho thấy đây đã trở thành vấn đề toàn cầu.
Mà chúng ta không thể giải quyết.
Bằng cách cải thiện công tác điều trị bệnh.
Bên cạnh đó, ngành y đã ngày càng hiểu rõ hơn về ung thư.
Do vậy, thách thức chủ yếu là biến những nghiên cứu.
Thành các biện pháp chữa trị hiệu quả hơn.
Ngoài ra, không thể không kể đến vấn đề ngăn ngừa.
Và phát hiện sớm các loại ung thư.
Nguyên nhân gây bệnh chủ yếu là do sự lựa chọn.
Và thói quen trong cuộc sống của chúng ta.
Thói quen hút thuốc lá, uống rượu bia.
Thừa cân và tiểu đường.
Hay không khí ô nhiễm.
Khi đã xác định được các nguy cơ gây bệnh.
Chúng ta cần biết cách ngăn chặn và phòng ngừa.
Lựa chọn một cuộc sống cân bằng và lành mạnh.
Hiệp hội Phòng chống ung thư quốc tế đã gửi thông điệp.
Ung thư có thể phòng ngừa khoảng 40.
Nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về căn bệnh, cách phòng chống, phát hiện và điều trị bệnh.
Sự thay đổi nhận thức và suy nghĩ.
Về những gì ta có thể làm.
Với những cam kết và hành động.
Sẽ tạo nên sự khác biệt.
Trong cuộc chiến phòng chống ung thư.
Cho các cá nhân và cả cộng đồng.
Những hình ảnh quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.